Theo Tổng cục Hải quan, trong năm 2017, cả nước đã xuất khẩu hơn 5,7 triệu tấn gạo, thu về 2,6 tỷ đô.
Trong đó Trung Quốc là thị trường xuất khẩu gạo hàng đầu của lúa gạo Việt Nam.
Xếp thứ hai là xuất khẩu sang thị trường Philippines.
Các thị trường khác như Malaysia, Iraq, Senegal ghi nhận có sự gia tăng mạnh về kim ngạch nhập khẩu.
Tuy nhiên, lượng gạo xuất khẩu sang Bỉ, Nam Phi, Indonesia, Hà Lan, Ba Lan lại ghi nhận đà giảm từ 50 đến 95% so với năm 2016.
Theo nhận định của các chuyên gia kinh tế, xuất khẩu gạo của Việt Nam trong quý I năm 2018 sẽ tốt hơn.
Bởi từ tháng 1 năm 2018, Trung Quốc sẽ giảm thuế nhập khẩu đối với loại gạo nếp nhập từ Việt Nam.
Mặc dù vậy, doanh nghiệp xuất khẩu gạo cũng phải đối mặt với nhiều khó khăn, thách thức trong năm 2018.
Nhất là liên quan đến hàng rào kỹ thuật, vấn đề an toàn vệ sinh thực phẩm.
Các thị trường đặt ra.